Nhận lời mời của bà Florence Parly, Bộ trưởng Quân đội Cộng hòa Pháp, đoàn đại biểu quân sự cấp cao Việt Nam.
Do Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng dẫn đầu.
Thăm chính thức Cộng hòa Pháp từ ngày 15 đến ngày 20 tháng 9.
Chiều ngày 17 tháng 9 theo giờ địa phương, tại trụ sở Bộ Quân đội Pháp, Bộ trưởng Florence Parly.
Đã chủ trì lễ đón Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch theo nghi lễ cao nhất dành cho Bộ trưởng.
Trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Cộng hòa Pháp, chiều ngày 17 tháng 9, tại trụ sở Bộ Quân đội Pháp.
Bộ trưởng Florence Parly đã chủ trì lễ đón Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch theo nghi lễ cao nhất dành cho Bộ trưởng.
Sau lễ đón, hai bộ trưởng đã tiến hành hội đàm. Tại cuộc hội đàm, hai bên đã trao đổi tình hình quốc tế và khu vực cùng quan tâm.
Bộ trưởng Quốc phòng Pháp Florence Parly khẳng định Pháp có đồng quan điểm với nhiều quốc gia.
Về bảo đảm an ninh, an toàn và tự do hàng hải, hàng không trên tinh thần đề cao luật pháp quốc tế.
Pháp sẽ tiếp tục có những đóng góp vào duy trì môi trường hòa bình, ổn định và phát triển ở khu vực mà Pháp có lợi ích.
Hai bộ trưởng thống nhất cho rằng các tranh chấp cần được xử lý một cách hòa bình theo luật pháp quốc tế.
Trong đó có Công ước Liên Hợp Quốc về luật biển năm 1982.
Về quan hệ giữa hai nước, Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch khẳng định Pháp là đối tác quan trọng của Việt Nam.
Việt Nam coi trọng vai trò của Pháp trên trường quốc tế, ủng hộ Pháp tăng cường hợp tác.
Cả song phương và đa phương với các nước ASEAN, cũng như tham gia các cơ chế ASEAN.
Mong muốn Pháp tiếp tục đóng góp tích cực vào hòa bình, ổn định và phát triển ở khu vực nơi ASEAN có vai trò trung tâm.
Hai bộ trưởng đánh giá cao những bước phát triển tích cực trong quan hệ hợp tác quốc phòng Việt Nam Pháp thời gian qua.
Hai bên nhất trí tiếp tục nâng cao hiệu quả các cơ chế hợp tác hiện có.
Và tìm kiếm cơ hội hợp tác trong các lĩnh vực hai bên cùng quan tâm và có thế mạnh.
Trên cơ sở đó, hai bộ trưởng đã ký tuyên bố tầm nhìn chung về hợp tác quốc phòng giai đoạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi.
Mười tám 2028. Thỏa thuận sửa đổi thỏa thuận về hợp tác quốc phòng Việt Pháp được ký năm hai nghìn mười.
Cũng trong khuôn khổ chuyến thăm chính thức Cộng hòa Pháp.
Đoàn đại biểu quân sự Việt Nam đã thăm trường chiến tranh và căn cứ không quân Creu 110.
Nhân dịp này, các thành viên trong đoàn đã tiến hành một số hoạt động bên lề với các đối tác tương ứng của Pháp.
Về hợp tác giữa các quân binh chủng và công nghiệp quốc phòng giữa hai nước.